Thưa quý vị, liên quan tới vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm.
Ngày hôm qua 20 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ thêm 10 đối tượng.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 23 đối tượng.
Đây là vụ án xảy ra tại 9 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới gồm 5 trung tâm bị can.
Gồm 5 trung tâm do bị can Trần Lập Nghĩa làm giám đốc.
Giám đốc các trung tâm đăng kiểm trên đã chỉ đạo nhân viên bỏ qua lỗi vi phạm của hơn 70.000 phương tiện.
Nhằm thu lợi bất chính gần 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đang mở rộng vụ án, làm rõ dấu hiệu hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ vì có dấu hiệu móc nối giữa các trung tâm đăng kiểm và các trung tâm đào tạo lái xe.